Thưa quý vị, chiến thắng Điện Biên Phủ, theo lời Chủ tịch Hồ Chí Minh, như là một mốc trói lọi bằng vàng của lịch sử.
Nó ghi rõ nơi chủ nghĩa thực dân xuống dốc và tan rã, đồng thời phong trào giải phóng dân tộc khắp thế giới đang lên cao đến thắng lợi hoàn toàn.
Lần đầu tiên trong lịch sử, một nước thuộc địa nhỏ bé đã đánh thắng một đế quốc thực dân hùng mạnh.
70 năm đã qua đi, kể từ khoảnh khắc lịch sử ngày 7 tháng 5 năm 1954, điểm hẹn Điện Biên Phủ đã trở thành biểu tượng cho hòa bình, độc lập dân tộc và dân chủ.
Là bản hùng ca về tinh thần quyết chiến quyết thắng, làm nức lòng bạn bè khắp Nam Châu.
Mùa hè năm 1953, cuộc kháng chiến chống quân xâm lược của nhân dân ta bước vào năm thứ 8.
Sau 8 năm, trái với mọi phán đoán của địch, lực lượng vũ trang của ta lớn mạnh nhanh chóng.
Ta tiến lên giành thế chủ động chiến lược trên chiến trường.
Trong khi đó lực lượng của địch ngày càng lâm vào thế bị động.
Trước nguy cơ thảm bại, đế quốc Pháp và can thiệp Mỹ dốc sức vào cuộc giao chiến tổng lực theo kế hoạch Nava.
Với hy vọng trong 18 tháng sẽ chuyển bại thành thắng, vì Việt Nam khó khăn mọi bề ở Điện Biên Phủ.
Cuối tháng 11 năm 1953, tại hội nghị phổ biến kế hoạch tác chiến Đông Xuân năm 1953-1954.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp kết luận.
Hướng chính là hướng Tây Bắc.
Vừa biết hướng tiến công của ta, Nava quyết định chuyển quân lên Điện Biên Phủ và Trung Lào.
Địch lâm vào thế bị động, buộc phải ném chủ lực về đây.
Địch coi Điện Biên Phủ là cứ điểm án ngữ.
Một pháo đài không thể công phá, ngăn chặn quân ta đánh sang Thượng Lào.
Và làm bàn đạp đánh bung ra, chiếm lại Tây Bắc.
Phân tích rõ những điểm yếu trí tử của địch khi chọn Điện Biên Phủ là nơi quyết chiến chiến lược.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị quyết định đánh tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Xác định đây là trận chiến mà đã đánh là phải thắng, mà không chắc thắng không đánh.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp trực tiếp làm tư lệnh chiến dịch.
Mở ra một trận quyết chiến chiến lược 56 ngày đêm, bắt đầu từ ngày 13 tháng 3 năm 1954.
Ban đầu, phương châm tác chiến của chiến dịch Điện Biên Phủ được xác định là đánh nhanh, thắng nhanh trong 2 ngày 3 đêm.
Tuy vậy, chỉ ít giờ trước khi nổ súng, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có một quyết định lịch sử.
Chuyển từ phương châm đánh nhanh, thắng nhanh sang đánh chắc, tiến chắc.
Đại tướng có mặt trực tiếp ở chiến trường, thế rồi nghe xuống nghe từng đơn vị một, thì tình hình Pháp nó đã bố trí lại lực lượng rồi.
Nó tăng cường lực lượng rất lớn, nó mở một cái đường hàng không từ Hà Nội lên Điện Biên mà nó thả dù vũ khí rồi lương thực, thực phẩm.
Nó làm cái hệ thống phòng thủ rất là kiên cố và lực lượng của nó được tăng cường rất lớn.
Thì nếu mà mình đánh nhanh thắng nhanh thì đại tướng cho rằng mình đánh nhanh thắng nhanh thì chắc chắn mình không thắng được.
Sáng ngày 26 tháng 1 năm 1954, một cuộc họp đảng ủy mặt trận được triệu tập.
Đại tướng trình bày suy nghĩ về việc hoãn cuộc tiến công, thu quân về vị trí tập kết, chuẩn bị lại theo phương châm mới.
Mặc dù đã có những ý kiến phản đối nhưng cuối cùng đều đi đến thống nhất.
Khi chúng tôi sắp ra trận, cái câu bác nói là này: các chú sắp ra trận, nhiệm vụ các chú lần này cực kỳ to lớn, khó khăn nhưng rất vẻ vang.
Bác chờ các chú thắng trận.
Để bác khen thưởng những đơn vị.
Có thành tích và xuất sắc nhất.
Bác chúc các chú thắng to.
Cho nên là.
Cái chiến thắng ấy.
Nó tạo nên một cái không khí vô cùng phấn khởi.
Cái chiến thắng này.
Là một cái món quà to lớn nhất.
Để mà mừng thọ Bác Hồ.
Vâng, thưa quý vị.
Thời khắc chiến thắng trong một cuộc chiến.
Thời khắc khi chúng ta đi đến đích.
Sau muôn vàn gian khó.
Khi chúng ta đã phải chứng kiến quá nhiều mất mát.
Chắc chắn lúc nào cũng rất xúc động.
Đó là một thời khắc.
Mà cảm xúc đi đến những cung bậc tột cùng.
Thật không dễ gì diễn tả hết.
Chúng tôi cũng xin được chia sẻ.
Với những cảm xúc của Đại tá Nguyễn Hữu Tài.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trong không khí kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Từ nhiều ngày nay.
Thành phố Điện Biên Phủ.
Chính là điểm hẹn của rất nhiều du khách.
Một trong những di tích mà mọi người đều muốn ghé thăm.
Chính là hầm chỉ huy của tướng Đờ Cát.
Nơi mà bất cứ người dân Việt Nam nào đặt chân tới.
Cũng cảm thấy dâng lên cảm xúc tự hào.
Và biết ơn những hy sinh của thế hệ cha anh đi trước.
Ngay sau đây.
Chúng tôi xin kính mời Đại tá Nguyễn Hiếu Tài.
Cùng quý vị khán giả.
Chúng ta đến với mảnh đất Điện Biên lịch sử.
Phóng viên Thanh Sơn của chúng tôi.
Có mặt tác nghiệp tại hiện trường.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay tôi đang có mặt tại hầm chỉ huy của tướng Đờ Cát.
Vào hồi 17 giờ 30 phút.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Bộ đội ta đã giơ cao lá cờ.
Quyết chiến quyết thắng tại địa điểm này.
70 năm đã trôi qua.
Địa điểm này giờ đây.
Đã trở thành một nơi đến ý nghĩa.
Của nhân dân trên khắp cả nước.
Hầm chỉ huy của tướng Đờ Cát.
Vốn là công sự kiên cố nhất.
Được ví là trái tim.
Linh hồn của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Việc bắt sống được viên tướng này.
Vào chiều ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Và hình ảnh lá cờ.
Quyết chiến, quyết thắng.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Kiêu hãnh tung bay.
Tại nơi đây.
Đã trở thành biểu tượng chiến thắng.
Của dân tộc ta.
Trong cuộc kháng chiến.
Chống Pháp vĩ đại.
Thăm chiến trường Điện Biên Phủ.
Tôi thấy cái sự.
Hy sinh gian khổ.
Rồi cái sự chiến thắng.
Vẻ vang của quân đội nhân dân Việt Nam.
Tôi là một quân nhân.
Là một cựu chiến binh.
Sĩ quan cũng rất là tự hào.
Được đứng trong cái hàng.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam.

Thống của dân tộc Việt Nam.
Của chúng ta.
Là trải qua rất nhiều cuộc chiến tranh.
Ông cha ta đã hy sinh.
Để bảo vệ nền độc lập.
Tự do của dân tộc.
Tôi muốn nhắn nhủ cho thế hệ trẻ.
Là phải tiếp tục phát huy truyền thống.
Của ông cha ta.
Để gìn giữ.
Non sông đất nước của chúng ta.
Độc lập, no ấm, thanh bình và hạnh phúc.
Chúng ta nhắc đến Điện Biên Phủ.
Là một điểm hẹn.
Điểm hẹn của lịch sử.
Của hiện tại và của cả tương lai.
Đã là điểm hẹn.
Thì sẽ có những cuộc hẹn.
Có những cuộc hẹn thành hiện thực.
Và có những cuộc hẹn sẽ vĩnh viễn không thể diễn ra.
Để lại cho chúng ta những suy nghĩ không nguôi.
Xin được hỏi Đại tá Nguyễn Hữu Tài.
Không biết ông có cuộc hẹn nào như thế?
Với những người đồng đội của mình.
Trong chiến đấu.
Thì khó mà biết hẹn nhau như thế nào.
Chỉ biết rằng là.
Làm tròn nhiệm vụ.
Rồi sau đó là gặp nhau.
Mừng chiến thắng.
Đấy là một cái hẹn.
Gần như của tất cả các đơn vị.
Tức là khi chiến đấu.
Thì quyết chiến quyết thắng.
Và hẹn nhau là sẽ chiến thắng.
Và gặp lại nhau.
Chúng tôi nghĩ nhiều đến những anh em.
Thật sự là.
Không có mật.
Trong ngày vui chiến thắng.
Anh em đã nằm lại.
Trên mảnh đất lịch sử ấy.
Một chiến sĩ.
Một cán bộ.
Mà chúng tôi hiểu biết.
Và tin tưởng nhất.
Trong chiến đấu.
Đó là Trần Can.
Đối với tôi.
Hình ảnh.
Và cái tấm gương.
Của đồng chí Trần Can.
Mà chúng tôi không bao giờ quên.
Đó là một cán bộ chiến sĩ.
Thể hiện được.
Những ước nguyện.
Của đơn vị.
Không tiếc xương máu.
Không sợ hy sinh.
Luôn luôn tiến lên phía trước.
Có những cuộc hẹn.
Chẳng thể nào thực hiện được.
Để đổi lấy chiến thắng.
Biết bao đồng bào.
Chiến sĩ của ta.
Đã ngã xuống.
Nằm lại nơi chiến trường.
Chiến tranh đã lùi xa.
Mảnh đất Điện Biên.
Từ một điểm hẹn.
Của trận quyết chiến.
Nay đã trở thành.
Một điểm hẹn.
Của hòa bình.
Của lịch sử.
Một biểu tượng.
Trong một Việt Nam.
Yêu chuộng hòa bình.
Sẵn sàng bước qua quá khứ.
Làm bạn với tất cả các quốc gia.
Để cùng nhau phát triển.
Trong những ngày này.
Tại thủ đô Paris.
Nhiều hoạt động.
Kỷ niệm 70 năm.
Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Liên tục được tổ chức.
Đây cũng là dịp.
Để tri ân.
Những người bạn Pháp.
Đã hết lòng đấu tranh.
Vì hòa bình.
Cho Việt Nam.
Nữ chiến sĩ.
Cộng sản Pháp.
Từng anh dũng.
Chặn đoàn tàu.
Chở đầy vũ khí.
Tới Đông Dương.
Vào ngày 23 tháng 2.
Khi bà mới 21 tuổi.
Là một người gốc Nam Phi.
Bố tôi kể nhiều.
Về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Như là một hiện tượng.
Chúng ta cũng nhìn thấy.
Những điều tương tự.
Và cả những nơi.
Mà các dân tộc bị áp bức.
Bây giờ chúng ta kỷ niệm chiến thắng.
Đó cũng là tưởng nhớ.
Cũng là cách góp phần.
Tăng cường tình hữu nghị.
Giữa các dân tộc.
Và chính tình hữu nghị.
Cũng như sự đoàn kết quốc tế.
Là sức mạnh.
Làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Của ngày ấy.
Với cái vai trò.
Là một người trẻ Việt Nam.
Và đang làm việc.
Tại nước Pháp.
Thì chúng ta từng là.
Hai đối thủ.
Bên hai chiến tuyến.
Và hôm nay.
Là bạn bè.
Đất với nhau.
Thì em đến đây em cảm thấy là.
Em phải có một cái trách nhiệm.
Cũng như là sống.
Ở đất nước này như thế nào.
Để không những.
Thể hiện Việt Nam chúng ta.
Là những người rất là thân thiện.
Và hòa đồng.
Và cũng là những người.
Học tập chăm chỉ.
Và làm việc có trách nhiệm.
Năm đi qua.
Thế giới nói chung.
Việt Nam và Pháp nói riêng.
Đã vĩnh viễn gác lại quá khứ.
Để đến hôm nay.
Điện Biên Phủ.
Từ điểm hẹn trong chiến tranh.
Trở thành điểm hẹn.
Của hòa bình.
Và hợp tác.
Tình hữu nghị.
Giữa các dân tộc.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã giúp Việt Nam.
Nhận được nhiều ủng hộ.
Của bạn bè quốc tế.
Đó là những tấm gương sáng ngời.
Cho thế hệ trẻ ngày nay.
Những người được hưởng.
Rất nhiều thứ.
Trong thời đại hòa bình.
Được tham gia vào sự nghiệp.
Hiện đại hóa của đất nước.
Và hội nhập quốc tế.
Ngay trên mảnh đất.
Từng là điểm hẹn.
Của những cuộc đối đầu lịch sử.
Những dấu tích chiến tranh.
Đã lùi xa.
Nhường chỗ cho những cuộc gặp gỡ.
Của hòa bình.
Và hữu nghị.
Giống như đôi bạn trẻ.
Trần Ngọc Quỳnh Anh.
Tình cờ gặp gỡ nhau.
Tại Bảo tàng Chiến thắng.
Điện Biên Phủ.
Nơi Quỳnh Anh.
Là tình nguyện viên hướng dẫn.
Là chàng du khách.
Đến từ nước Pháp.
Để tìm hiểu về lịch sử.
Từ sự đồng cảm.
Về tình yêu hòa bình.
Cả hai đã đến với nhau.
Bằng một đám cưới ấm áp.
Bên người thân hai gia đình.
Xóa bỏ mọi khoảng cách.
Địa lý, sắc tộc.
Hòa bình, hạnh phúc.
Đã đơm hoa.
Trên chính mảnh đất bom đạn.
Của chiến tranh ngày hôm qua.
Vâng, thưa quý vị.
Bảy mươi năm đã trôi qua.
Những hình ảnh tàn khốc.
Về chiến trường Điện Biên Phủ.
Đã lùi xa.
Những dấu tích.
Của bom đạn.
Của chiến trường ác liệt.
Này đã trở thành.
Màu xanh của cây cối.
Của những công trình hiện đại.
Nối tiếp nhau mọc lên.
Và sự sống.
Sự phát triển.
Đang vươn lên mạnh mẽ.
Nơi chiến trường xưa.
Cảng hàng không Điện Biên.
Được mở rộng.
Với mức đầu tư.
Gần 1.500 tỷ đồng.
Được hoàn thành.
Trở thành công trình biểu tượng.
Cho sự phát triển.
Của tỉnh Điện Biên.
Ngày hôm nay.
Với sự quan tâm.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Sự cải cách.
Về thủ tục hành chính.
Hy vọng rằng.
Trong thời gian tới.
Sẽ tiếp tục.
Có nhiều nhà đầu tư.
Sẽ đến với Điện Biên.
Giúp cho kinh tế xã hội.
Ngày càng phát triển.
Mảnh đất Điện Biên anh hùng.
Vùng đất thiêng.
Của Tổ quốc.
Có vị trí địa chính trị.
Tỉnh Điện Biên.
Là địa phương duy nhất.
Có chung đường biên giới.
Với hai nước.
Trung Quốc và Lào.
Có đường hàng không.
Đến thủ đô Hà Nội.
và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được chính phủ.
Cho phép mở đường bay quốc tế.
Tới một số nước trong khu vực.
Như Lào, Campuchia, Myanmar.
Sân bay Điện Biên được nâng cấp.
Có thể đón được máy bay cỡ lớn.
Là yếu tố hết sức quan trọng.
Cho sự phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh.
Người dân Điện Biên.
Đều cảm nhận được.
Sự đổi thay từng ngày của tỉnh.
Có rất nhiều sự thay đổi.
Phát triển về kinh tế.
Cũng như là.
Về mọi mặt.
Về giáo dục.
Về giao thông thì.
Về năm ngoái.
Là được nhà nước đầu tư.
Cho sân bay.
Mở rộng sân bay tỉnh Điện Biên.
Để kết nối giao thông.
Giữa tỉnh Điện Biên.
Và cả nước.
Và cũng như là trên thế giới.
Trong những năm qua.
Tỉnh Điện Biên tiếp tục đẩy mạnh.
Cải cách hành chính.
Thu hút đầu tư.
Dần trở thành vùng kinh tế trọng điểm.
Của khu vực miền núi phía Bắc.
Những công trình dự án.
Của các tập đoàn kinh tế lớn.
Đã và đang được triển khai mạnh mẽ.
Sự phát triển kinh tế.
Giúp cho tỉnh có điều kiện quan tâm.
Và xây dựng nhiều hơn.
Các công trình phục vụ người dân.
Trong cái dịp vừa rồi.
Ban cũng đã được tỉnh giao cái nhiệm vụ.
Sử dụng cái nguồn vốn.
Của cơ quan phát triển Pháp.
Tại Việt Nam là AFD.
Là thanh thải nạo vét.
Cái dòng sông Nậm Rốm.
Và duy trì cái thích ứng biến đổi khí hậu.
Làm sao mà đảm bảo cái thoát lũ.
Trong mùa mưa lũ.
Và đảm bảo an toàn cho người dân.
Lịch sử quá khứ hào hùng.
Là điều kiện thuận lợi.
Để tỉnh Điện Biên liên kết không gian.
Mở ra triển vọng phát triển ngành kinh tế du lịch.
Bức tranh kinh tế, văn hóa xã hội.
Của Điện Biên hôm nay.
Đang rất tươi sáng.
Có thể nói, giấc mơ về một Điện Biên đổi mới.
Phát triển giàu mạnh.
Đang đến rất gần.